Nhiều lần dùng dao và súng truy sát một người phụ nữ, đối tượng Lê Văn Thiện.
Trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Chư Quynh.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Thiện cầm hai con dao đến nhà chém một phụ nữ 43 tuổi và em trai của nạn nhân.
Gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắk và bị công an huyện Chư Quynh ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk và tới nhà người phụ nữ này.
Dùng súng bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân rồi tiếp tục đuổi theo truy sát.
Tuy nhiên, khi nạn nhân chạy được vào nhà, khóa cửa lại, đối tượng mới cầm súng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Chư Quynh đã cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình nạn nhân, đồng thời truy bắt đối tượng.
Qua cái xác minh ban đầu thì xác định được là đối tượng Lê Văn Thiện từ Nghệ An vào.
Đối tượng này là đối tượng lang thang, không có nơi ở ổn định, không có nghề nghiệp ổn định, nay đây mai đó.
Có cái hiểm nghi rồi xích mích, cho rằng là chị Hiền này là có cái mối thù hằn với mình.
Cho nên tìm mọi cách để.
Sau đó chúng tôi đã họp và chỉ đạo cái lực lượng hình sự, lực lượng điều tra tổng hợp phối hợp với các cái đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tiếp tục truy bắt bằng được cái đối tượng này.
Quá trình truy bắt đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn vì đối tượng liên tục thay đổi địa điểm lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Đến tối ngày 10 tháng 3, tại lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, lực lượng công an bắt giữ thành công đối tượng Thiện.
Tại hiện trường.
Thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao dựa.
Bước đầu Thiện khai nhận do có xảy ra nhiều mâu thuẫn với người phụ nữ trên nên nảy sinh ý định giết nạn nhân để trả thù.
Khẩu súng gây án cùng 11 viên đạn được đối tượng mua của một người Campuchia tại khu vực biên giới với giá 6 triệu rưỡi.
Tôi từ Nghệ An vào Đắk Lắk làm ăn thì ở cạnh nhà Hiền.
Một thời gian có mâu thuẫn.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, tôi tình cờ đi ngang gặp Huyền ngay cổng.
Sẵn con dao tôi để trong cốp chém vào vai Hiền gây thương tích.
Tôi lẩn trốn sang Campuchia một thời gian.
Cho đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, tôi quay về dùng súng vào nhà Hiền bắn hai phát gây thương tích.
Sau khi bắn Hiền tôi sang Gia Lai rồi đi Campuchia.
Rồi cho đến ngày hôm qua tôi về Sài Gòn, về Đắk Lắk.
Trên đường tôi đi Đắk Nông lẩn trốn thì bị cơ quan cảnh sát bắt giữ. Xác định.
Đối tượng này là rất manh động và liều lĩnh.
Có thể sử dụng các loại vũ khí, hung khí nóng để chống lại lực lượng truy bắt.
Cho nên chúng tôi cũng là thường xuyên họp với các cái tổ truy bắt là phải.
Mục đích cao nhất là phải bắt được cái đối tượng này.
Tuy nhiên cũng phải đảm bảo được an toàn cho cái lực lượng tham gia vây bắt.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.